Chiều nay ngày 10 tháng 10, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thân mật tiếp đồng chí Olga Tapia.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Khoa học, Giáo dục và Thể thao Trung ương Đảng Cộng sản Cuba đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn đồng chí Raúl Castro, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba đã gửi điện chia buồn đến Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Về việc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười từ trần, đã cử đoàn cấp cao Đảng Cộng sản Cuba do đồng chí Olga Tapia đã dẫn đầu sang dự lễ tang đồng chí Đỗ Mười.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định lập trường nhất quán trước sau như một của Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Ủng hộ sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba anh em.
Việt Nam coi thắng lợi của Cuba như thắng lợi của mình và tin tưởng chắc chắn rằng dưới ánh sáng của các nghị quyết do Đại hội 6, 7 của Đảng Cộng sản Cuba đề ra.
Cuba sẽ tiếp tục thực hiện thành công tiến trình cập nhật hóa mô hình kinh tế và xã hội, xã hội chủ nghĩa, mở ra một giai đoạn phát triển mới của công cuộc xây dựng quốc gia chủ quyền, độc lập, xã hội chủ nghĩa, Ante todo, quería dar la más clara bienvenida a la compañera Olga con éxito de la visita en Kiev a Milano. dân chủ, phồn vinh và bền vững.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Cuba mọi kinh nghiệm của sự nghiệp đổi mới.
Đồng chí Olga Tapia trân trọng chuyển lời chia buồn sâu sắc của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tới các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam về việc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười từ trần.
Nhấn mạnh đồng chí Đỗ Mười là người bạn thân thiết của Cuba, là người góp phần củng cố mối quan hệ anh em giữa hai nước Cuba Việt Nam.
Đồng chí Olga Tapia thông báo khái quát với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về tình hình Cuba và nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba hết sức coi trọng mối quan hệ đặc biệt với Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Mong muốn và quyết tâm thực hiện di huấn của hai lãnh tụ lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng tư lệnh Fidel Castro.
Trong việc tăng cường, thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ truyền thống tốt đẹp, hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.